Của tôi chỉ có vợ tôi chỉ có nói với tôi rằng tất cả là không cần nghĩ đến cái quá khứ, nhưng mà chỉ có là cái hiện tại và cái tương lai.